Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, bệnh sởi đang có chiều hướng gia tăng rất nhanh, số ca mắc tăng lên liên tục.
Trong khi đó, thì mặc dù thời tiết những ngày vừa qua mưa ẩm, nhưng bệnh sốt xuất huyết đã giảm do công tác phòng và dập dịch được triển khai khá tốt.
Từ đầu năm đến nay, tại Hà Nội ghi nhận có hơn 1.100 ca mắc sởi, tăng khá nhiều so với cùng kỳ năm trước.
Bệnh nhân mắc sởi phân bố rộng khắp tại hầu hết các quận, huyện trong thành phố.
Những địa phương ghi nhận có số ca mắc sởi cao là Hoàng Mai, Thanh Xuân, Nam Từ Liêm, Hà Đông.
Phần lớn các bệnh nhân mắc sởi đều chưa được tiêm phòng. Mình chưa tiêm vaccine phòng sởi. Hiện nay thì sởi đang có nguy cơ bùng phát, thì anh có quan tâm vấn đề này? Mình cũng không quan tâm đến vấn đề này. Tất cả những cái trường hợp mà chưa từng mắc bệnh sởi cũng như là các đối tượng trẻ em trong độ tuổi tiêm chủng mà chưa được tiêm đầy đủ 2 mũi vaccine phòng chống bệnh sởi thì khi mà tiếp xúc với nguồn bệnh thì đều có nguy cơ.
Mắc bệnh, bà mẹ nên đưa con đi tiêm vaccine sởi ngay khi trẻ đủ 9 tháng tuổi. Trên địa bàn thành phố Hà Nội, tính từ đầu năm 2019 thì có đến 28 ổ dịch sốt xuất huyết.
Tuy nhiên, hiện chỉ còn 4 ổ dịch đang hoạt động.
Công tác dập dịch được triển khai rất nhanh chóng ngay khi phát hiện ổ dịch mới.
Bên cạnh đó, người dân cũng nâng cao ý thức hơn trong việc phòng chống sốt xuất huyết nên bệnh này đã có chiều hướng giảm.